Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển cùng đoàn công tác đã đến thăm và làm việc tại huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Đồng chí Phùng Quốc Hiển đánh giá cao việc huyện Lục Yên đã triển khai nhanh chóng, mạnh mẽ, có hiệu quả.
Các chỉ tiêu nghị quyết Đại hội Đảng bộ, đẩy mạnh thực hiện các công trình xây dựng cơ bản.
Đặc biệt là đường giao thông nông thôn, chương trình xây dựng nông thôn mới phát huy được hiệu quả.
Đời sống của nhân dân ngày càng được nâng lên.
Nhân dịp này, đồng chí cũng đến thăm tặng quà là phòng học tin học cho trường tiểu học Trần Phú, thị trấn Yên Thế.
Trao 450 triệu đồng để xây dựng nhà văn hóa thôn 4 xã Mường Lai.